Chiều qua, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án 4 cựu lãnh đạo tỉnh gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên và Võ Tân Thái.
Phạm tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án Nha Trang Golden Gate, địa chỉ 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Riêng hai bị cáo Lê Đức Vinh và Võ Tấn Thái có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Hội đồng xét xử xác định từ năm 2013 đến năm 2015, các bị cáo đã để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang.
Chủ đầu tư dự án Nha Trang Golden Gate được thực hiện dự án nhà ở không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án, dẫn đến thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 137,7 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng 5 năm 6 tháng tù, Lê Đức Vinh 3 năm 6 tháng tù, Đào Công Thiên 3 năm 6 tháng tù.
Và Võ Tấn Thái 4 năm tù.
Riêng khu đất 28E Trần Phú sẽ được giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thực hiện các trình tự thủ tục để thu hồi, quản lý và sử dụng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức vay, mượn, mua bán giao dịch bất động sản.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Trí Tâm, trú tại thành phố Huế.
Trước đó từ năm 2021 đến khi bị bắt, lợi dụng sự tin tưởng của nhiều người, Tâm đã sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của các nạn nhân.
Lập các hợp đồng ủy quyền chuyển nhượng quyền sử dụng đất để vay mượn tiền.
Sau đó đối tượng mượn lại các hồ sơ và nói đem đi chuyển đổi mục đích sử dụng đất tách thửa.
Nhưng trên thực tế, Tâm đem hồ sơ đi bán hoặc tiếp tục cầm cố tài sản để chiếm đoạt của bị hại.
Bằng hình thức này, Tâm đã chiếm đoạt của nhiều người với số tiền trên 15 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm trực tuyến công khai vụ án hình sự vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối với bị cáo Hoàng Văn Tý, sinh năm 1982, trú tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Theo cáo trạng, vào khoảng 18 h ngày 3 tháng 2 năm 2023, tại khu vực tổ 5, phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Tý vận chuyển trái phép hơn 35 gam ma túy các loại cho một người phụ nữ không rõ lai lịch với tiền công là 2 triệu đồng.
Thì bị công an phát hiện bắt quả tang và thu giữ toàn bộ số ma túy nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hoàng Văn Tý 15 năm tù giam, phạt bổ sung bị cáo 18 triệu đồng.
Còn với hành vi gây rối trật tự công cộng, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Nhuệ.

Gây mất an ninh trật tự. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của Nhuần.
Để phục vụ công tác điều tra và mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ phụ huynh chặn đường đánh học sinh, ông Nguyễn Đăng Vinh, Chủ tịch UBND huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vào chiều ngày hôm qua 18 tháng 12 đã có kết quả giám định tỷ lệ thương tật của cháu Lâm Gia Khiêm là 12%.
Sau khi có kết quả này, UBND huyện Tư Nghĩa đã chỉ đạo công an phối.
Sát nhân dân huyện khẩn trương hoàn tất thủ tục hồ sơ, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Phan Thượng Mỹ, 44 tuổi, ở tổ 1, thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe cho người khác.
Lệnh bắt được thực hiện vào khoảng 20 giờ tối cùng ngày.
Trước đó vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày 8 tháng 12, cháu Lâm Gia Khiêm, 14 tuổi, học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn La Hà.
Tan học và đi xe đạp về nhà.
Khi cách cổng trường trung học cơ sở thị trấn La Hà khoảng 800 mét.
Ông Phan Thượng Mỹ là phụ huynh của một bạn học cùng lớp với cháu Khiêm đi từ phía sau đến.
Theo camera của người dân ghi lại toàn bộ vụ việc, ông Mỹ và cháu Khiêm dừng lại nói chuyện khoảng 30 giây.
Sau đó ông Mỹ lao đến đánh cháu Khiêm.
Cháu Khiêm phản kháng thì ông Mỹ đánh nặng hơn và toàn đánh vào vị trí hiểm trên cơ thể như đầu, gáy, bụng.
Đánh xong, ông Mỹ bỏ đi, còn cháu Khiêm được người thân đưa đến trung tâm y tế huyện Tư.
Sau khi được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi, bác sĩ kết luận cháu Khiêm bị sưng đau nhiều vùng.
Đầu, mặt, nôn ói, xây sát ở hai vai do bị đánh.
Chẩn đoán cháu bị tổn thương nội sọ đã chuyển đến khoa ngoại thần kinh điều trị, sau đó tiếp tục điều trị tại nhà.
Nguyên nhân ban đầu được cho là giữa hai nam sinh trên xảy ra mâu thuẫn vì chuyện mất máy tính cá nhân. Xin kính chào và mời quý vị điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa vừa tuyên án 4 cựu lãnh đạo tỉnh gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công.
Thiên và Võ Tấn Thái phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án Nha Trang Golden Gate có địa chỉ tại 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang. Riêng hai bị cáo Lê Đức Vinh và Võ Tấn Thái có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức.
Các bị cáo đã để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang là chủ đầu tư của dự án Nha Trang Golden Gate.
Được thực hiện dự án nhà ở không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án.
Dẫn đến thiệt hại cho ngân sách của nhà nước gần 138 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng 5 năm 6 tháng tù.
Lê Đức Vinh 3 năm 6 tháng tù, Đào Công Thiên 3 năm 6 tháng tù và Võ Tấn Thái 4 năm tù.
Riêng khu đất 28E Trần Phú sẽ được giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thực hiện các trình tự thủ tục.
Để thu hồi quản lý và sử dụng theo quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đình Kha, 24 tuổi.
Trú tại phường 1 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi giết người.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan điều tra đã bắt giữ hai đồng bọn của Kha là Bùi Quang Tú và.
Cùng với hành vi giết người.
Còn nạn nhân trong vụ án này là Trần Ngọc Huy, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, ba đối tượng trên cùng với khoảng 10 người bạn đến quán bar để ăn nhậu.
Lúc này Huy và nhóm bạn cũng ngồi ở bàn kế bên.
Khi đang ăn thì giữa hai nhóm đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát đánh nhau.
Trong lúc Huy bỏ chạy thì đã bị Tú cầm dao đâm hai nhát vào lưng gây thương tích là 20.
Liên quan đến vụ.
Phụ huynh chặn đường đánh học sinh.
Sau khi có kết quả giám định tỷ lệ thương tật của cháu Lâm Gia Khiêm là 12.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Phan Thượng Mỹ, 44 tuổi, trú tại tổ 1 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày 8 tháng 12, cháu Lâm Gia Khiêm, học sinh lớp 9.
Trường trung học cơ sở thị trấn La Hà, tan học và đi xe đạp về nhà.
Khi cách cổng trường khoảng 800 mét, ông Phan Thượng Mỹ là phụ huynh của một bạn học cùng với cháu Khiêm.
Đi phía sau.
Sau khi dừng lại nói chuyện khoảng 30 giây, ông Mỹ đã lao đến đánh cháu Khiêm phản kháng.
Thì ông Mỹ đánh nặng hơn ở vùng đầu gáy bụng.
Đánh xong, ông Mỹ bỏ đi, còn cháu Khiêm được đưa đi điều trị.
Nguyên nhân ban đầu được cho là giữa hai nam sinh đã xảy ra mâu thuẫn vì chuyện mất máy tính cá nhân.
Vào khoảng 16 h 10 phút ngày 16 tháng 12 tại khu vực thôn Liễu Thượng, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã phát hiện và bắt quả tang Đỗ Quang Trung.
Trú tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội có biểu hiện nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trong túi sách của Trung, bên trong có một túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Và một túi ni lông có chứa 100 viên nén màu trắng.
Trung khai nhận là ma túy tổng hợp.
Có tổng trọng lượng hơn 140 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã tiến hành tạm giữ đối tượng và tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và theo quy định luật thì càng gần Tết Nguyên đán thì tình hình mua bán vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Càng gia tăng cả về số vụ và số lượng.
Tuy nhiên thì dù với nhiều thủ đoạn tinh vi, các đối tượng vi phạm đã bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Mới đây, một đối tượng vận chuyển trái phép pháo nổ số lượng lớn vừa bị công an huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang bắt giữ.
Đối tượng Cam Đại Dương bị phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô vận chuyển 10 hộp hình chữ nhật nghi là pháo nổ, bên ngoài vỏ ghi chữ nước ngoài.
Quá trình đấu tranh, Dương khai nhận số pháo trên do Dương cùng Hoàng Văn Hội mua của Ấu Vũ Lâm, chú huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Dương, Hội và Lâm, cơ quan công an thu giữ thêm 122 hộp hình chữ nhật, 10 hộp hình tròn và 33 quả dạng cù nối dây màu xanh, nghi là pháo nổ.
Tất cả số tăng vật trên có tổng khối lượng 187 kg.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Bến Cầu đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng gồm Nguyễn Nhật Trường, Huỳnh Trần Trung Nguyên và Nguyễn Thành Trí, Trần Hải Quốc, Phạm Thị Keo.
Để điều tra làm rõ hành vi mua bán hàng cấm.
Trước đó, công an huyện Bến Cầu bắt quả tang xe ô tô biển số 70A 42505 do Trường điều khiển, trên xe chở theo Nguyên và Trí cùng 36 hộp pháo có trọng lượng khoảng 62 kg.
Cùng ngày, công an huyện Bến Cầu bắt quả tang hai đối tượng Quốc và Keo điều khiển xe mô tô đang vận chuyển 5 bịch pháo có tổng trọng lượng 11 kg.
Còn tại Hà Nội, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp.
Các loại tội phạm trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán, Công an quận Hai Bà Trưng cũng vừa liên tiếp phát hiện, bắt giữ các đối tượng có hành vi tự chế pháo nổ, thu giữ số lượng lớn tang vật.
Và điều đáng nói, các đối tượng này đều là học sinh và học tự chế tạo pháo qua mạng xã hội để bán lấy tiền tiêu xài.
Pháo nổ hình trụ với các kích thước 5 cm, 7 cm, 10 cm, pháo hoa loại 4 inch, 3 inch cùng nhiều tăng vật sản xuất pháo nổ đã được công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội thu giữ.
Sau khi bắt quả tang ba đối tượng Đinh Văn Nguyên, Đinh Đức Hùng và Nguyễn Hoàng Hà, trú tại Đông Anh, Hà Nội về hành vi sản xuất buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận biết thời điểm gần Tết, nhu cầu người mua pháo nổ nhiều nên đã lên YouTube xem cách dạy làm pháo nổ và lên mạng mua nguyên liệu về tự chế để bán kiếm lời.
Lần đầu tiên cháu đăng bán thì được có 2 đến 3 triệu.
Khi mà đây là lần thứ hai cháu đi thì bị phát hiện và bắt ạ. Cháu biết là nguy hiểm nhưng lúc đấy là cháu muốn cần tiền để dùng cho các chi phí khác nên cháu phải tiếp tục cháu làm ạ.
trước đó đội cảnh sát kinh tế công an quận hai bà trưng cũng đã bắt giữ đối tượng nguyễn lương bằng